hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xã vàng. Trong số 5 thành phố trực thuộc Trung ương, có hai địa phương xanh là Hà Nội, Hải Phòng, ba địa phương vàng là Đà Nẵng, Cần Thơ và thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 11 tháng 10, Chính phủ ban hành nghị quyết quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo nghị quyết, có 4 cấp độ dịch bệnh gồm cấp 1 nguy cơ thấp bình thường mới, màu xanh, cấp 2 nguy cơ trung bình màu vàng, cấp 3 nguy cơ cao màu cam, cấp 4 nguy cơ rất cao màu đỏ.
Theo hướng dẫn chuyên môn của Bộ Y tế, có 3 tiêu chí đánh giá cấp độ dịch bệnh gồm số ca mắc mới tại cộng đồng trên 100.000 dân trên tuần, tỷ lệ tiêm vaccine, năng lực y tế.
Các tỉnh thành cấp 1, các sự kiện trong nhà và ngoài trời không hạn chế số người. Những lĩnh vực được hoạt động gồm vận tải công cộng đường bộ, đường thủy, hàng hải, cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ, nhà hàng, quán ăn, chợ truyền thống, các cơ quan công sở, cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự, khách sạn, nhà nghỉ, khu nghỉ dưỡng, điểm tham quan du lịch, biểu diễn văn hóa, nghệ thuật, thể dục, thể thao.
Cấp 2, hạn chế các sự kiện tập trung đông người trong nhà, ngoài trời hoặc tổ chức có điều kiện, địa phương căn cứ vào thực tiễn để quy định số người tham gia.
Vận tải hành khách công cộng được hoạt động theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như vũ trường, karaoke, massage, bar, internet, trò chơi điện tử, làm tóc, làm đẹp phải ngừng hoặc hạn chế. Địa phương sẽ quyết định các dịch vụ nguy cơ khác được hoạt động hay không. Ủy ban nhân dân.